Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu sẽ là thông tin khẩn cấp về cơn bão số.
Hồi 13 h ngày hôm nay, vị trí tâm bão số 5 cách bờ biển Quảng Trị, Quảng Ngãi khoảng 140 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển vào đất liền các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm là cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Vùng nguy hiểm trên biển trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vị tuyến 14,5 đến 17,5 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 111 độ Kinh Đông.
Toàn bộ các hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Khu vực đất liền nước ta chịu ảnh hưởng nhiều nhất của cơn bão số 5 đó là khu vực Trung Bộ.
Khi gió mạnh và mưa lớn tiếp tục xảy ra. Tâm mưa lớn sẽ diễn ra tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Từ nay đến ngày 13 tháng 9 có mưa to đến rất to, với lượng mưa ở Quảng Trị đến Quảng Nam.
Phổ biến từ 200 ba trăm linh mm cả đợt, có nơi trên 350 mm.
Quảng Ngãi phổ biến từ 100 đến 200 mm cả đợt, có nơi lên trên 200 mm.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình, từ ngày 12 đến ngày 14 cũng có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
với lượng mưa phổ biến có nơi lên trên hai trăm linh mm
Đến 200 mm cả đợt. Riêng Quảng Bình và Hà Tĩnh có nơi lên trên 250 mm.
Còn đối với các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận cũng xuất hiện mưa rải rác, riêng Bình Định có thể xuất hiện mưa vừa mưa to.
Do mưa dồn dập trong thời đoạn ngắn nên người dân khu vực này cần đề phòng với hiện tượng lũ quét, sạt lở đất đá và lũ lên trên các sông suối, ngập úng ở vùng trũng thấp.
Nhiệt độ trên khu vực sẽ không vượt quá ngưỡng 33 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 20 năm mươi mm, có nơi lên trên 70 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ban ngày nắng gián đoạn, nhiệt độ ban trưa ở ngưỡng 28 ba 31 độ tại khu vực Tây Nguyên và 29 ba 32 độ tại Nam Bộ.
Khu vực Bắc Bộ ngày mai phổ biến có mưa vài nơi, ngày nắng với nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Có nơi xảy ra nắng nóng như tại Hà Nội, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Lào Cai và Bắc Giang.
Nhiệt độ ban trưa vượt ngưỡng 35 độ.
Khu vực Hà Nội, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng, nhiệt độ từ 24 đến 35 độ.